Từ lâu và hoạt động này không khác so với việc ăn uống tại quán, chỉ có khác là phòng này qua phòng khác và có nhân viên phục vụ, ông nói. Do đó, theo bác sĩ Khanh, nếu kiểm soát được nhân viên phục vụ, hai phòng đủ chuẩn cũng giống như tập trung ăn uống tại nhà. Điều kiện quan trọng nhất là tiêm vaccine đủ hai mũi cho các đối tượng nguy cơ, ông nhấn mạnh. Bên cạnh đó, chuyên gia dịch tễ này cho rằng giữa nhóm ăn uống này và nhóm ăn uống khác cũng cần đảm bảo giãn cách. Lúc này, không nghĩ đến khó khăn của người kinh doanh sao gọi là vừa chống dịch, vừa phục hồi, phát triển kinh tế.
Nếu không mạnh dạn mở cửa thì sẽ lãng phí nỗ lực trích ngừa suốt thời gian qua, bác sĩ Khanh nhìn nhận.
Ngoài ra, chính quyền địa phương có thể đề nghị các hộ kinh doanh ký cam kết hoặc lập các đoàn hậu kiểm tra thường xuyên.
Để giả soát việc tuân thủ quy định đảm bảo phòng dịch.
Tương tự, ở góc độ doanh nghiệp dịch vụ ăn uống, ông Lê Hoài Nam, Phó Tổng Giám đốc vận hành công ty QRS Việt Nam.
Đơn vị sở hữu 130 nhà hàng kinh doanh các chuỗi thương hiệu Dairy Queen, The Pizza Company.
Aka House, Holy Crab, The Coffee Club cũng cho rằng chỉ nên có quy định giãn cách giữa các bàn.
Sẽ đảm bảo hạn chế mức lây nhiễm giữa người ngồi ở bàn này và bàn khác.
Nếu được mở bán tại chỗ, các nhà hàng cũng sẽ thực hiện bố trí giãn cách như thời điểm năm 2019.
Đó là giữa các bàn sẽ bỏ trống một bàn để các nhóm khách đã tiêm vaccine, để cùng nhau được ngồi gần.
Và ngồi cách xa các nhóm khác.
Ông nói. Theo NHK World Japan, hiện nay chính quyền thủ đô Tokyo, Nhật Bản đã nới lỏng các biện pháp.
Đối với các cơ sở ăn uống ở thủ đô sau khi số ca nhiễm mới và nhập viện giảm.
Ngày 19 tháng 10, nước này chỉ ghi nhận thêm 372 ca nhiễm mới, trong đó thủ đô Tokyo, nơi chiếm tới gần 22.
Trong tổng số ca mắc covid mười chín trên toàn quốc chỉ có 36 ca.
Từ ngày 25 tháng 10, tại Tokyo, các cửa hàng ăn uống được công nhận đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Không còn phải hạn chế thời gian mở cửa hoặc ngừng phục vụ bia rượu trước 20 giờ.
Tất cả cửa hàng ăn uống sẽ được yêu cầu giới hạn số người ngồi cùng một bàn, không quá 4 người.
Hoặc các nhóm khách có số lượng lớn hơn thì phải xuất trình chứng nhận đã tiêm vaccine.
Tương tự tại Campuchia, hiện số ca mắc giảm xuống dưới 200 ca trên một ngày.
Đất nước này cho phép các quán ăn có thể bán rượu bia vào những ngày bình thường.
Nhưng vào ngày lễ sẽ bị giới hạn.
Hay ở Hàn Quốc, ngày 24 tháng 10, nước này ghi nhận 1.423 ca mắc mới.
Các nhà hàng vẫn được mở cửa đón khách.
Song theo quy định, quán ăn chỉ phục vụ tối đa 4 khách trên một bàn nếu đã tiêm đủ 2 mũi vaccine.
Tại Singapore, từ ngày 13 tháng 10, quốc đảo này cho phép những người đã tiêm vaccine đầy đủ.
Mới được ăn uống tại chỗ ở các nhà hàng, các khu ăn uống tập trung, nhưng tối đa là hai người trên một nhóm.
Hiện, số ca mắc hàng ngày của Singapore lên mức cao kỷ lục.
Là 3.994 ca vào ngày 19 tháng 10.
Ông Lawrence Wong, đồng chủ tịch nhóm chuyên trách COVID-19 của Singapore.
Cho rằng vẫn quá rủi ro nếu cho phép 5 người cùng một gia đình ăn uống cùng nhau ở nơi công cộng.